Quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc nghỉ công tác chờ đủ tuổi nghỉ hưu đối với Thiếu tướng Nguyễn Hữu Cầu, Giám đốc Công an tỉnh Nghệ An, quyết định điều động Đại tá Võ Trọng Hải, Giám đốc Công an tỉnh Hà Tĩnh, giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Nghệ An. Thiếu tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Bộ Công an và đồng chí Thái Thanh Quý, Bí thư Tỉnh ủy Nghệ An.
Ghi nhận những cống hiến đóng góp của Thiếu tướng Nguyễn Hữu Cầu trong suốt hơn 41 năm công tác trong lực lượng công an nhân dân.
Cũng như trên vai trò trách nhiệm là đại biểu Quốc hội khóa 14.
Đối với Đại tá Võ Trọng Hải, Thiếu tướng Trần Quốc Tỏ đề nghị.
Trên cương vị công tác mới, cần sớm tiếp cận công việc được giao, nhanh chóng hòa mình với tập thể.
Bắt tay ngay vào giải quyết những công việc theo chương trình kế hoạch của tập thể và cấp trên đề ra.
Duy trì đoàn kết, trật tự, kỷ cương, sáng tạo và đổi mới.
Phát biểu nhận nhiệm vụ, Đại tá Võ Trọng Hải chia sẻ, trên cương vị Giám đốc Công an Nghệ An.
Hứa sẽ nêu cao tinh thần trách nhiệm, đem hết tâm sức, trí tuệ, hết lòng hết sức cùng tập thể Ban Thường vụ Đảng ủy.
Lãnh đạo công an tỉnh, toàn thể công an Nghệ An tiếp tục tô thắm lịch sử vẻ vang, tạo bước đột phá mới.
Thành công mới trên từng lĩnh vực, thực hiện thắng lợi nhiệm vụ vì cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Góp phần phục vụ đắc lực nhiệm vụ phát triển kinh tế của đất nước, quê hương xứ Nghệ.
Chiều nay tại thành phố Đà Nẵng, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an tổ chức lễ khánh thành.
Và đưa vào sử dụng hệ thống giám sát xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông trên tuyến cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Dự lễ khánh thành có đồng chí Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Báo cáo với đồng chí Thứ trưởng, đại diện Cục Cảnh sát Giao thông cho biết.
Hệ thống giám sát xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông trên tuyến cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi gồm có 78 camera giám sát.
Trong đó có 17 máy đo tốc độ ghi hình đa làn giám sát ngày đêm, 16 camera nhận dạng biển số và 35 camera giám sát phát hiện vi phạm.
Hệ thống camera giám sát được trang bị hiện đại, có độ phân giải lớn, khả năng giám sát phương tiện hoạt động trên tuyến.
Và các hành vi vi phạm của người điều khiển phương tiện với độ chính xác cao.
Phát biểu tại lễ khánh thành, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đánh giá cao những nỗ lực cố gắng của Cục Cảnh sát Giao thông.
Và đại diện các nhà thầu trên tuyến đã vượt qua nhiều khó khăn.
Để đưa hệ thống giám sát, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông vào sử dụng đúng thời điểm, đúng kế hoạch.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh việc triển khai xây dựng và vận hành của hệ thống giám sát, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Là hết sức cần thiết, đáp ứng yêu cầu thực tiễn trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông hiện nay.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Cục Cảnh sát Giao thông và Công an các đơn vị địa phương.
Cần thực hiện tốt công tác điều tra cơ bản, nắm tình hình tuyến, địa bàn, lưu lượng, quy luật hoạt động vận tải.
Từ đó đề ra những phương thức kiểm soát, xử lý vi phạm qua hệ thống giám sát.
Bên cạnh đó, lực lượng cảnh sát giao thông cần phải chủ động phối hợp với các cơ quan báo chí.
Truyền thông, đẩy mạnh tuyên truyền trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Về việc sử dụng hệ thống giám sát, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Nhằm cảnh báo, giáo dục, nâng cao ý thức của người tham gia giao thông.
Đảm bảo tính công khai trong giám sát và xử lý.
Sáng nay tại tỉnh Lai Châu, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã tới dự và chủ trì buổi lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Trung tướng Lương Tam Quang.
Thứ trưởng Bộ Công an đã trao quyết định điều động và bổ nhiệm Đại tá Nguyễn Viết Giang.
Nguyên Phó Giám đốc Công an tỉnh Hà Giang đến nhận và giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Lai Châu.
Thông báo về việc điều động Đại tá Hà Văn Tuyên, Giám đốc Công an tỉnh Lai Châu.
Giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Bắc Kạn.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Thứ trưởng Lương Tam Quang đã chúc mừng và ghi nhận đánh giá cao.
Đóng góp các đồng chí Đại tá Hà Văn Tuyên và Đại tá Nguyễn Viết Giang.
Đây là những đồng chí được đào tạo bài bản, có nhiều kinh nghiệm, trưởng thành từ cơ sở.
Từng kinh qua nhiều vị trí công tác trong lực lượng công an nhân dân.
Có bản lĩnh chính trị vững vàng, lập trường kiên định, mẫn cán với công việc.
Đồng chí yêu cầu các đồng chí trên cương vị mới tiếp tục phát huy những kiến thức, kinh nghiệm.
Truyền thống tốt đẹp của lực lượng công an nhân dân, nhanh chóng tiếp cận công việc cùng với Đảng ủy.
Ban giám đốc công an hai tỉnh Lai Châu và Bắc Kạn phát huy vai trò lãnh đạo, chỉ đạo trên các mặt công tác công an.
Góp phần đảm bảo ổn định an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, phục vụ sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Xây dựng lực lượng công an trong sạch vững mạnh, đặc biệt đảm bảo tuyệt đối an toàn, an ninh trật tự.
Phục vụ Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Cũng trong sáng nay tại tỉnh An Giang, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ. Tại buổi lễ, đại diện Cục Tổ

Phát biểu tại buổi lễ, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận và đánh giá cao sự cống hiến, đóng góp của Thiếu tướng Bùi Bé Tư.
Thứ trưởng đề nghị các đồng chí tân giám đốc, phó giám đốc ở cương vị công tác mới cần tích cực học tập, nâng cao trình độ về mọi mặt.
Cùng với Đảng ủy, lãnh đạo Công an tỉnh An Giang phát huy dân chủ, đoàn kết nội bộ, tham mưu tốt cho cấp ủy chính quyền địa phương trong xây dựng Đảng và xây dựng lực lượng.
Đồng thời tăng cường phối hợp, hiệp đồng tác chiến với các ban ngành địa phương, góp phần giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Cũng trong sáng nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến thăm và làm việc tại Công an tỉnh Kiên Giang.
Tại buổi làm việc, sau khi nghe báo cáo tình hình, kết quả công tác 6 tháng đầu năm của Công an tỉnh, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao những thành tích đạt được của Công an Kiên Giang trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Đồng thời khẳng định những kết quả đó đã đóng góp quan trọng vào thành tích chung của lực lượng công an cả nước.
Bên cạnh đó, Thứ trưởng Bộ Công an chỉ đạo Công an Kiên Giang cần tiếp tục triển khai thực hiện nghiêm túc các mặt công tác theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Nhất là tiếp tục kiện toàn bộ máy tổ chức công an chính quy ở các xã, thị trấn, làm tốt công tác xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Chú trọng tổ công tác tổ chức Đại hội Đảng bộ lần thứ 12 của Công an tỉnh, nhiệm kỳ.
Và đảm bảo tốt tình hình an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh.
Phục vụ hướng tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Ngày hôm nay tại Hà Nội, Hội Đồng Hương Hải Phòng tại Hà Nội phối hợp cùng Câu lạc bộ Báo chí Văn nghệ sĩ trí thức khoa học Đồng Hương Hải Phòng.
Long trọng tổ chức buổi gặp mặt kỷ niệm 95 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Thay mặt cho Ban liên lạc Hội đồng Hương Hải Phòng tại Hà Nội, Trung tướng Trần Bá Thiểu gửi lời cảm ơn và đánh giá rất cao hoạt động.
Đóng góp của đội ngũ văn nghệ sĩ trí thức Hải Phòng tại Hà Nội, khẳng định câu lạc bộ báo chí văn nghệ sĩ trí thức khoa học đồng hương Hải Phòng.
Là một trong năm tổ chức rất quan trọng quyết định hoạt động của Hội đồng Hương tại Hà Nội.
Tại buổi gặp mặt, các đại biểu đã cùng nhau bày tỏ niềm vui và ôn lại truyền thống của ngành báo chí do Đảng và Bác Hồ thành lập và lãnh đạo.
Các đại biểu cũng kiến nghị đề xuất nhiều phương án để nâng cao chất lượng báo chí, thông tin tuyên truyền hiện nay.
Từ đó góp phần xây dựng quê hương đất nước ngày một giàu mạnh hơn.
Nhân dịp này, Hội đồng Hương Hải Phòng cùng câu lạc bộ văn nghệ sĩ, trí thức đã tặng hoa chúc mừng ba nhà báo nhận được bằng khen của Ban Tuyên giáo Trung ương.
Nhân dịp 95 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam là nhà báo Trung tướng Mai Văn Hà, Cục trưởng Cục Truyền thông Bộ Công an.
Nhà báo Nguyễn Anh Dũng, Tổng biên tập báo Xây dựng, nhà báo Đỗ Phú Thọ, Phó Tổng biên tập báo Quân đội Nhân dân.
Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Bù Gia Mập đang hoàn thiện hồ sơ để xử lý vụ cán bộ Cục Hải quan tỉnh Bình Phước gây tai nạn giao thông rồi bỏ chạy.
Bị người dân đuổi theo chặn xe trong tình trạng say xỉn.
Theo thông tin ban đầu, chiều qua ông Mai Như Vệ, 54 tuổi, trú tại phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Phó Chi cục trưởng Chi cục Hải quan Hoàng Diệu, Cục Hải quan tỉnh Bình Phước, điều khiển xe ô tô biển số 93A 16078 lưu thông trên đường DT 7.
Hướng từ huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến đoạn thôn Bình Tân, xã Phước Minh, huyện Bù Gia Mập thì bất ngờ đâm trực diện vào xe máy do bà Phạm Thị Năm đi ngược chiều.
Khiến nạn nhân ngã văng ra đường bị thương nặng.
Ông Vệ cùng phương tiện gây tai nạn sau đó được bàn giao cho công an huyện Bù Gia Mập lập biên bản xử lý.
Qua kiểm tra nồng độ cồn, ông Vệ có vi phạm về nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện.
Sở Y tế tp Hcm vừa có công văn gửi tất cả cơ sở y tế trên địa bàn thành phố về việc tuân thủ khám sàng lọc COVID-19.
Đối với mọi bệnh nhân, người nhà bệnh nhân khi đến cơ sở khám chữa bệnh.
Theo Sở Y tế tp hcm, hiện một số cơ sở y tế đang có tư tưởng chủ quan trong việc thực hiện các quy định về sàng lọc COVID-19.
Đối với người vào cơ sở khám chữa bệnh.
Sở Y tế tp hcm đề nghị các đơn vị tuyệt đối không chủ quan lơ là trong phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Cụ thể, Sở Y tế tp hcm yêu cầu các cơ sở theo sát bộ tiêu chí đánh giá chỉ số rủi ro lây nhiễm SARS-CoV-2.
Trong giai đoạn dịch Covid-19 đã được kiểm soát mà ngành y tế tp hcm đã ban hành trước đó.
Đặc biệt, đối với bệnh nhân là người nước ngoài hoặc người Việt Nam về từ nước ngoài.
Các bệnh viện, các cơ sở khám chữa bệnh cần phải khai thác kỹ tiền sử nhập cảnh.
Làm rõ thời gian nhập cảnh, kiểm tra giấy xác nhận hoàn thành cách ly.
Đối với các đơn vị đã được Sở Y tế công bố có khu cách ly.
Đề nghị các bệnh viện tiếp tục duy trì củng cố để sẵn sàng tiếp nhận cách ly.
Thu dung người nghi nhiễm covid mười chín khi có chỉ đạo của Bộ Y tế và Sở Y tế.
Hai ngày không có ca lây nhiễm COVID-19 trong cộng đồng, nhưng Việt Nam vẫn chưa công bố hết dịch.
Mặt khác, tình hình dịch bệnh trên thế giới vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp.
Để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho trẻ, tại thành phố Đà Nẵng.
Có một ngôi trường mầm non cho đến thời điểm này vẫn luôn luôn coi trọng.
Và thực hiện một cách nghiêm túc các biện pháp phòng dịch.
Trung tâm chăm sóc và giáo dục mầm non One Sky Đà Nẵng.
Đây là ngôi trường mầm non chỉ dành cho con em công nhân có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn thành phố.
Giờ 30 sáng bắt đầu ca nhận trẻ đầu tiên.
Việc giao nhận trẻ triển khai theo từng khối lớp ngay tại cổng trung tâm.
Theo bản hướng dẫn nhằm giảm thiểu tập trung đông người vào giờ cao điểm.
Nhân viên trung tâm cũng như học sinh và phụ huynh được sát khuẩn tay.
Và kiểm tra thân nhiệt trước khi vào cổng.
Tất cả đều đeo khẩu trang.
Những quy định này được triển khai từ thời điểm trung tâm bắt đầu đón trẻ đi học trở lại.
Sau thời gian nghỉ học do dịch bệnh, ngày 11 tháng 5.
Đến nay vẫn được thực hiện như một nề nếp. Lúc đầu thì cũng thấy cũng bất tiện nhưng mà giờ thì cũng thấy bình thường rồi, cũng tốt cho con nên là cũng giờ đã quen quen cái cách thức này rất rồi nên là cũng vô vô vô nề nếp.
Mình cảm thấy rất là an tâm vì nhà trường luôn nghĩ tới sức khỏe của các con và phụ huynh. Tại trung tâm, các hoạt động chung cho nhiều lớp vẫn chưa được triển khai.
Ở từng lớp học, trẻ được bố trí để chơi theo nhóm hoặc đảm bảo giãn cách khi sinh hoạt chung.
Thường xuyên được hướng dẫn rửa tay, nhất là sau khi chơi.
Trong suốt thời gian ở trường, trẻ và giáo viên phụ trách lớp từ 6 đến 18 tháng tuổi.
Không phải đeo khẩu trang.
Toàn bộ giáo viên và nhân viên khác thì bắt buộc đeo khẩu trang.
trong trường trẻ và giáo viên phụ trách lớp từ sáu đến mười tám tháng tuổi không phải đeo khẩu trang
Bất tiện, nhưng mà sau một thời gian thì chúng tôi cảm thấy điều này là quan.

Giúp chúng tôi bảo vệ sức khỏe cho trẻ.
Và bảo vệ sức khỏe cho tất cả các nhân viên ở trong trung tâm.
Gần như toàn bộ những biện pháp phòng dịch Covid-19 áp dụng.
Trong những ngày đầu đón trẻ đi học trở lại, đến nay vẫn được trung tâm thực hiện nghiêm túc.
Giám đốc trung tâm cho biết chỉ kết thúc việc thực hiện khi Việt Nam công bố hết dịch.
trẻ và giáo viên phụ trách lớp từ sáu đến mười tám tháng tuổi không phải đeo khẩu trang
Thực hiện nghiêm những cái quy định như vậy.
Có nhiều cái lý do mà chúng tôi làm như vậy.
Thứ nhất là sau khi mà được cái lệnh giãn cách xã hội được gỡ bỏ.
Thì mọi người các hoạt động quay trở lại hoạt động bình thường.
Tuy nhiên, Bộ Y tế vẫn khuyến cáo người dân là không được lơ là.
Với cái việc mà phòng chống dịch để bảo vệ cá nhân mình và bảo vệ cho cộng đồng.
Thứ hai nữa là.
Học sinh ở đây là con công nhân khu công nghiệp mà phụ huynh là đến từ hàng trăm nhà máy ở trong khu công nghiệp.
Mỗi một nhà máy như vậy có hàng trăm đến 5-6 ngàn công nhân và các cháu là thường thường về đêm là ở với bố mẹ.
Như vậy nếu chúng ta không thận trọng thì đây sẽ là một cái nơi truyền bệnh rất là nhanh cho khu công nghiệp và thành phố Đà Nẵng.
Cái lý do thứ ba nữa là các cháu ở đây chúng tôi giữ từ 6 tháng, như vậy các cháu rất nhỏ, cho nên là cái khả năng mà tự phòng dịch và tự.
Bảo vệ mình rất là ít, rất là thấp, gần như là không có. Chúng tôi phải làm thế nào tạo ra một môi trường thật là an toàn cho các cháu.
Sự cẩn trọng không bao giờ là thừa. Mặt khác, đối với trung tâm, việc thực hiện những biện pháp phòng dịch đang dần tạo nề nếp.
Thói quen tốt giúp trẻ hình thành được ý thức tự bảo vệ mình, bố mẹ cũng nâng cao nhận thức trong việc bảo vệ sức khỏe con, cũng như công tác phối hợp với nhà trường khi ứng phó với bất kỳ dịch bệnh nào xảy ra.
Nắng nóng gay gắt liên tiếp trong những ngày qua đã làm gia tăng nguy cơ cháy nổ. Tại Đà Nẵng vào khoảng 12 giờ trưa nay, cháy rừng đã xảy ra tại khu vực thuộc tổ 61, đường Nam Cao nối dài, phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu. Diện tích cháy đang được thống kê.
Sau khi phát hiện cháy, chính quyền địa phương đã huy động nhiều lực lượng như đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, công an quận Liên Chiểu, dân quân, kiểm lâm, quân đội tham gia dập lửa.
Khu vực cháy xảy ra ở vị trí đồi cao có thực bì dày và gió lớn khiến lửa lan rộng. Bên cạnh đó, thời tiết nắng nóng khiến việc chữa cháy gặp nhiều khó khăn. Các lực lượng chức năng phải chia thành nhiều nhóm sử dụng xẻng, lá cây dập lửa và dùng máy thổi để làm sạch thực bì, ngăn lửa lan xuống nhà dân. Sau 2 giờ đồng hồ, đám cháy cơ bản được dập tắt, nguyên nhân cháy đang được làm rõ.
Trong khi đó, tại Nghệ An, đầu giờ chiều nay, các lực lượng chức năng cùng với chính quyền các huyện Yên Thành, Diễn Châu và Nghi Lộc vẫn đang nỗ lực khống chế chữa cháy rừng xảy ra tại địa bàn. Tại xã Nghi Văn, huyện Nghi Lộc, đến trưa nay cháy rừng vẫn chưa được khống chế, có nguy cơ lây lan sang các vùng rừng ở các địa phương khác.